Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã yêu cầu tất cả các hiệu thuốc trên địa bàn thành phố.
Phải khai báo thông tin của khách hàng đến mua thuốc cảm, ho, sốt trong thời gian qua.
Yêu cầu này xuất phát từ việc bệnh nhân số 243 khi có biểu hiện ho sốt đã tự đi mua thuốc.
Và vẫn đi lại tiếp xúc với nhiều người, trở thành nguồn lây bệnh khó phát hiện.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại một số hiệu thuốc trên địa bàn thành phố.
Cháu mua cho người nhà, vậy thì người nhà có thông tin như thế nào về dịch tễ cho cô xin phép được lấy các cái thông tin về người nhà nhé.
Tức là cái bây giờ là mua thuốc là phải kê khai như thế hả cô?
Thực ra thì là thuốc này là thuốc bán không cần kê đơn.
Thế nhưng mà trong cái đợt dịch Covid này thì những thuốc hạ sốt, giảm đau nó có thể làm mất triệu chứng của Covid.
Vì vậy cho nên vấn đề mua thuốc hạ sốt, giảm đau, mua các thuốc về đường hô hấp đều phải kê khai về y tế.
Vâng thưa quý vị, trong vai là một người mua thuốc hạ sốt.
Thì tôi đã phải thực hiện tờ kê khai y tế như thế này.
Và đây sẽ là việc mà tất cả những người mua thuốc hạ sốt giảm đau và những bệnh liên quan đến đường hô hấp sẽ phải thực hiện kể từ nay khi mà đến mua thuốc tại các quầy thuốc.
Ngoài việc bán thuốc, những ngày này, nhân viên y tế tại các cửa hàng còn phải giải thích cho khách hàng hiểu và tuân theo đúng quy định.
Bởi không phải khách hàng nào cũng nắm được quy định mới.
Trong đó có những khách hàng đã cao tuổi thì việc giải thích cũng gặp không ít khó khăn.
Ông sinh năm bao nhiêu ạ?
Ôi giời mẹ một năm nay rồi.
Hỏi hiểu, tao nói từ hôm nãy rồi còn gì nữa.
Thường xuyên tao mua thuốc ở đây, ho ở đây.
Phản ứng giữa cái việc mà khách đến mua những cái thuốc mà ho cảm sốt đấy, đau họng thì cũng nhiều cái phản ứng khác nhau.
Ví dụ có những người họ cảm thấy là phiền phức, họ bảo thế thế thôi, tôi không mua nữa. Thì.
Lúc đầu thì họ cũng chưa tích cực đâu.
Thế nhưng mà sau từ sáng nay đến bây giờ thì cảm thấy là mọi người hợp tác rất là tốt.
Theo ghi nhận của phóng viên.
Ban đầu có nhiều người vẫn e ngại, nhưng sau khi giải thích hiểu ra vấn đề.
Người mua thuốc đều hợp tác và ủng hộ dù việc kê khai sẽ mất thời gian hơn so với việc mua thuốc bình thường.
Theo như quan điểm của mình thì kể cả phiền nhưng mà nhà nước đã quy định như thế thì phải thực hiện.
Tất cả vì sức khỏe chung.
Đang là cái dịch bệnh như thế thấy nó càng tốt chứ sao ạ. Chung là.
Chúng tôi thì cũng ủng hộ.
Chúng tôi đã triển khai thứ nhất là 100% nhà thuốc trên địa bàn.
Họ đi nhà thuốc nào thì họ cũng sẽ phải kê khai như thế.
Cái thứ hai là chúng tôi cũng đã vận động các nhà thuốc là phải làm nghiêm túc cái việc này.
Vì nếu như không kê khai xảy ra cái trường hợp mà người dân có chịu những cái bệnh triệu chứng của bệnh Covid.
Mà đi sử dụng thuốc của nhà thuốc mà sau đó bị phát hiện ra.
Thì nhà thuốc sẽ chịu hoàn toàn trách nhiệm trong cái vấn đề là có thể rút giấy phép GPP.
Giống như là cái chỉ đạo của lãnh đạo thành phố.
Ngoài ra, các hiệu thuốc cũng được yêu cầu thực hiện đầy đủ các biện pháp phòng chống dịch.
Theo quy định của Bộ Y tế như đeo khẩu trang, rửa tay sát khuẩn, giữ khoảng cách.
Đồng thời tuyên truyền đến người mua khuyến cáo của cơ quan y tế về phòng chống dịch COVID-19.